Hôm nay 14 tháng 5 tại Hà Nội, đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp lãnh đạo chủ chốt. Dự họp có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Sau khi nghe đồng chí Nguyễn Văn Nên thay mặt lãnh đạo 4 văn phòng báo cáo một số tình hình.
Và kết quả công việc tháng 4 năm 2019, đề xuất một số vấn đề cần quan tâm chỉ đạo trong thời gian tới.
Các đồng chí lãnh đạo chủ chốt đã thảo luận và đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã kết luận.
Tháng 4 và nửa đầu tháng 5 2019 có nhiều ngày lễ kỷ niệm và sự kiện đối ngoại đối nội quan trọng.
Lãnh đạo chủ chốt và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo Quốc hội, Chính phủ.
Đã bám sát chương trình, kế hoạch và diễn biến của tình hình, tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng, đoàn thể, địa phương triển khai thực hiện các nhiệm vụ.
Xử lý kịp thời và hiệu quả những vấn đề đột xuất, phát sinh, bảo đảm tốt các công việc của Đảng, nhà nước.
Các hoạt động kinh tế, văn hóa, xã hội, an ninh quốc phòng, đối ngoại, công tác chỉnh đốn xây dựng Đảng.
Và đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Lãnh đạo chủ chốt thống nhất cao với các công việc trọng tâm của tháng 5 năm 2019 và thời gian tới.
Trước mắt tổ chức thành công Hội nghị Trung ương 10 khóa 12.
Các phiên họp của Bộ Chính trị, Ban Bí thư sắp tới.
Tập trung bảo đảm tiến độ chất lượng xây dựng các văn kiện trình Đại hội 13.
Và các công việc chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Tiếp tục chuẩn bị và tổ chức tốt kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, tất cả các chương trình, kế hoạch đã đề ra.
Cần phải bám sát để kiểm tra, đôn đốc thực hiện.
Không được để chậm việc, sót việc, không được chủ quan, tự mãn.
Lần này là cần phải quan tâm chỉ đạo nhiều hơn, sát hơn Đại hội Đảng bộ các cấp.
Không để vì chuẩn bị đại hội mà sao nhãng các công việc thường xuyên, công việc phát triển kinh tế.
Xã hội, an ninh, quốc phòng, đối ngoại, xây dựng Đảng, chăm lo đời sống của nhân dân.
Tiếp tục công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực với các tinh thần kiên quyết, kiên trì.
Nêu cao tinh thần đoàn kết, thống nhất cao ở các cấp, các ngành, tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu Văn phòng Trung ương Đảng chủ trì.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng để tham mưu, đề xuất bố trí công việc.
Của các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước, đảm bảo các hoạt động của Đảng.
Nhà nước thông suốt, nhịp nhàng và có hiệu quả cao.